Thành phố Hội An là nơi trồng quất nổi tiếng của tỉnh Quảng Nam. Mỗi năm địa phương này cung cấp cho thị trường Tết hơn 100.000 chậu quất cảnh.
Tuy nhiên, năm nay là năm cực kỳ khó khăn đối với người dân các địa phương trồng quất cảnh của thành phố Hội An khi mà sản xuất kém hiệu quả, giá thành giảm sút hơn một nửa so với những năm trước đây và bài toán đầu ra là vấn đề nan giải hiện nay.
làm cho nhiều quất cảnh chết hoặc phát triển chậm, quả không đẹp. Ông Hoan cho biết, vào thời điểm này những năm trước thì hầu hết số chậu quất trong vườn đã được thương lái đến tận vườn chọn mua và đặt cọc, nhưng năm nay thì mới có hơn 20% chậu quất được thương lái đặt mua. Xã Cẩm Hà là địa phương có số hộ trồng quất cảnh nhiều nhất thành phố Hội An. Năm nay toàn xã có khoảng 500 hộ trồng quất cảnh trên diện tích hơn 200 ha, với hơn 50.000 chậu quất cảnh, chủ yếu tập trung tại các thôn Trảng Kèo, Bầu Ốc, Bến Trễ.
Theo nhiều nhà vườn cho biết, hiện tại chỉ có 20% số chậu được thương lái đặt mua, nhưng giá bán cũng giảm gần 50% so với năm ngoái. Tình hình cây quất năm nay thì rất là khó khăn do cái bão lụt nó xảy ra làm cho cái trái nó không được đẹp như.

năm nay toàn xã có khoảng năm trăm linh hộ trồng quất cảnh trên diện tích hơn hai trăm linh hectare với hơn năm mươi trậu được thương lái đặt mua nhưng giá bán cũng giảm gần năm mươi
Kia có thể ở trong điều kiện gần chừng mực nào đó là có thể giảm bớt một phần để mà cùng cái chia sẻ để mà hỗ trợ cho bà con nông dân trong cái dịp Tết.
Chỉ còn khoảng hơn 50 ngày nữa là đến Tết Nguyên đán.
Hy vọng trong thời gian này, các nhà vườn ở Hội An sẽ nhận được nhiều đơn đặt hàng mới.
Để giảm bớt khó khăn cho người trồng quất.